Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ lúc này tiết trời mát mẻ, với mức nhiệt ngoài trời ở Tây Nguyên và Nam Bộ khá là dễ chịu. 23 25 độ là nhiệt độ ở Tây Nguyên và 25 cho đến 28 độ là mức nhiệt tại khu vực Nam Bộ. Khoảng thời gian từ giờ đến 15 giờ, Nam Bộ tiếp tục duy trì tiết trời nắng ráo và nhiệt độ tăng lên 34 cho đến 36 độ.
Và vẫn xảy ra nắng nóng cục bộ một số nơi ở miền Đông Nam Bộ.
Còn ở Tây Nguyên, nắng còn kéo dài đến 16 giờ, nhiệt độ ở đây chỉ từ 32 đến 34 độ.
Sau 15 giờ mây đối lưu phát triển và gây mưa ở Nam Bộ, từ 16 giờ chiều, vùng mưa lan đến cả khu vực Tây Nguyên.
Cục bộ ở cả Tây Nguyên và Nam Bộ đều có những điểm mưa vừa, có nơi mưa to.
Và rông mạnh nên cần phải đề phòng với hiện tượng tố lốc và gió giật mạnh.
Trên biển, hầu khắp các vùng biển nước ta vẫn đang trong giai đoạn thời tiết tốt.
Ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa gió hướng nam với cường độ cấp 3, cấp 4. Khu vực huyện đảo Trường Sa gió hướng nam đến đông nam cường độ cấp 3.
Về chiều và tối có mưa rào và rông nên tầm nhìn xa bị giảm thấp còn 4 đến 10 km.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.